Trong một tuyên bố vào ngày hôm qua, Ngoại trưởng các nước thành viên nhóm các nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 lên tiếng chỉ trích việc Nga chiếm đóng nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia của Ukraine, đồng thời kêu gọi Moscow ngay lập tức giao lại toàn quyền kiểm soát nhà máy cho phía Kiev.
Tuyên bố nêu rõ nhân viên vận hành nhà máy của Ukraine có quyền thực hiện nhiệm vụ của họ mà không bị đe dọa hay gây sức ép. Việc Nga tiếp tục kiểm soát nhà máy gây nguy hiểm cho toàn khu vực.
Thêm vào đó, Ngoại trưởng các nước G7 còn kêu gọi các bên liên quan tạo điều kiện để Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA cử phái đoàn tới nhà máy Zaporizhia nhằm gần giải quyết các vấn đề về an toàn hạt nhân cũng như quan ngại về an ninh theo cách tôn trọng hoàn toàn chủ quyền của Ukraine.
Về phần mình, Nga đã yêu cầu tổ chức một cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong ngày hôm nay liên quan đến các cáo buộc Ukraine tấn công nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia vào hồi cuối tuần trước.